Sông suối đã xuống thấp, tranh thủ trời tạnh ráo, chính quyền địa phương đang khẩn trương khắc phục các tuyến giao thông hư hỏng nặng. Mặt khác, từng xã, huyện khảo sát, đánh giá các khu dân cư trong khu vực có nguy cơ sạt lở để di dời người dân đến nơi an toàn. Đến thời điểm này, quốc lộ 40B và các tuyến giao thông huyết mạch trên địa bàn hai huyện.
Tỉnh Bình Định bị sạt lở nghiêm trọng, chia cắt giao thông. Các địa phương huy động bộ đội, công an.